Mới đây, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa tàu cao tốc và phà sắt đã xảy ra trên sông Tiền, khiến nhiều người bị thương và hoảng loạn.
Đến nay, Công an tỉnh An Giang cho biết đã chỉ đạo Công an thị xã Tân Châu phối hợp với các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ điều tra, sớm tiến hành các bước xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, các du khách bị thương vẫn đang được điều trị tích cực.
Theo đó, vụ việc diễn ra vào khoảng 17 giờ 25 phút ngày 19 tháng 4, tại thủy phận sông Tiền thuộc ấp 1, xã Vĩnh Sương, phà chở khách số hiệu 99K AG 21477 do ông Võ Văn Nhân, 49 tuổi, ngụ huyện Phú Tân, An Giang, điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Tháp về Vĩnh Sương.
Lúc này, chiếc phà bất ngờ xảy ra va chạm với tàu chở khách du lịch số hiệu AG 23338 do ông Phan Thành Được, 42 tuổi, ngụ huyện Châu Phú, An Giang điều khiển.
Đang chở bốn hải khách hướng từ biên giới về thị xã Tân Châu.
Vụ va chạm đã làm 3 người trên tàu cao tốc, gồm một hướng dẫn viên du lịch là ông AB Don Rojak, ngụ xã Châu Phong, thị xã Tân Châu bị đứt lìa cánh tay phải, gãy xương đùi phải và chân trái.
Hai khách du lịch nước ngoài tên Kohler Daimahen và Coman Pascal Alai đều bị gãy chân trái.
Sau vụ tai nạn, người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tuy vậy, một trong số ba nạn nhân đã không qua khỏi.
Cụ thể, sau 2 ngày điều trị, Abidon Rojak, 36 tuổi, là người Chăm, hướng dẫn viên tàu Hàng Châu Tourist Express Boat, đã không qua khỏi.
Vào chiều ngày 21 tháng 4, người thân của hướng dẫn viên cho biết nạn nhân vừa qua đời.
Đến nay, gia đình đã làm thủ tục tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để đưa anh về nhà ở xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, An Giang lo hậu sự.
Qua ghi nhận, Rojak là hướng dẫn viên trên tàu chở 42 khách du lịch nước ngoài từ Phnom Penh, Campuchia tới Châu Đốc.
Va chạm với phà trên sông Tiền vào chiều 19 tháng 4.
Nam hướng dẫn viên bị đứt lìa cánh tay, gãy hai chân và chấn thương bụng.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Tân Châu, sau đó chuyển lên Bệnh viện Chợ Rẫy trong đêm.
Dù đã được phẫu thuật, thế nhưng vết thương quá nặng, hướng dẫn viên đã không qua khỏi.
Rojak có vợ và con gái mới 2 tuổi. Anh biết tiếng Anh, Chăm, Khmer, thường dẫn nhóm du khách đi trên tàu từ Châu Đốc đến Phnom Penh.
Công việc hướng dẫn viên là nguồn thu nhập chính của gia đình anh.
Trong khi đó, hai du khách quốc tịch Đức và Pháp bị đứt mô mềm ở chân.
Gãy chân hiện đã được phẫu thuật và đang điều trị ở khoa ngoại tại bệnh viện FV tp Hcm.
Đến nay, địa phương đã phối hợp cùng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị xã Tân Châu.
Thành lập đoàn đến thăm hỏi, động viên gia đình ông Abi Don Rojak.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường thủy trên sông Tiền, sau khi phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh An Giang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Cùng các đơn vị liên quan điều tra, thì nguyên nhân xảy ra vụ va chạm đã được xác định.
Theo công an thị xã Tân Châu, kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, hai tài công của tàu và phà không có nồng độ cồn, không dương tính với ma túy.
Sau quá trình xác minh, cơ quan chức năng nhận định lỗi do người điều khiển tàu du lịch không giảm tốc độ.
Không giữ khoảng cách an toàn khi đến khu vực bến thủy nội địa dẫn đến va chạm với phà chở khách.
Được biết, tàu Hàng Châu nhận khách đoàn và khách lẻ theo tuyến đã đăng ký Phnom Penh đi Châu Đốc.
Đội tàu gồm 7 chiếc, trung bình mỗi ngày có 2 lượt đi và về, giá vé 1 triệu đồng một lượt.
Hãng chỉ vận chuyển, không đảm nhận dẫn tour đến các điểm tham quan.
Theo ông Bùi Thái Hoàng, Bí thư Đảng ủy xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Tàu Hàng Châu chở du khách từ Campuchia về Việt Nam.
Phía công ty cổ phần du lịch thương mại Hàng Châu đã bố trí phương tiện đưa số khách nước ngoài về nơi lưu trú.
Phương tiện cao tốc AG 23338 bị hư hỏng nặng phía mạn bên trái sau thân tàu.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 300 triệu đồng.
Trước đó, ngày 20 tháng 4, ông Bùi Thái Hoàng, Bí thư Đảng ủy xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, An Giang cho biết.
Sau vụ va chạm giữa tàu du lịch và phà chở khách.
Địa phương đã đề nghị cơ quan chức năng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo ông Nguyễn Hoàng Hộ, chủ tàu du lịch Hàng Châu cho hay.
Phương tiện bị tông khi cố vượt phà tại đoạn sông có nhiều xà lan chở cát che khuất tầm nhìn.
Trước khi tàu va chạm, đoạn sông bị nhiều xà lan chở cát che khuất.
Lúc nhìn thấy phà ngang sông, tài công ước tính có thể vượt qua, thế nhưng đến gần thì không thể tránh.
Đến nay, chủ tàu Hàng Châu nói và cho biết đã và đang cùng tài công của hãng.
Phối hợp với cơ quan điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Qua chia sẻ của ông Nguyễn Hoàng Hộ, được biết mùa này nước chưa chảy xiết, cầm lái không có.
Nếu cả hai tài công thận trọng hơn, có lẽ va chạm đã không xảy ra.
Sau tai nạn, ông đã nhắc nhở toàn bộ tài công.
Khi lưu thông qua những điểm giao cắt với phà ngang sông, phải đặc biệt lưu ý, không được chủ quan.
Tàu Hàng Châu nhận khách đoàn và khách lẻ theo tuyến đã đăng ký Phnom Penh đi Châu Đốc.
Đội tàu gồm 7 chiếc, trung bình mỗi ngày có hai lượt đi và về, giá vé 1 triệu đồng một lượt.
Hãng chỉ vận chuyển, không đảm nhận dẫn tour đến các điểm tham quan.
Bà Hoàng Thị Minh Đăng, điều hành tour tuyến của hãng tàu du lịch Hàng Châu Tourist Express Boat cho biết.
Sau tai nạn, hướng dẫn viên và hai du khách bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Những người còn lại được tàu tiếp ứng đưa về Châu Đốc như kế hoạch.
Hãng tàu phụ trách đưa khách theo tuyến đã đăng ký, công ty lữ hành đưa đoàn khách tham quan ở Châu Đốc.
Hãng tàu cam kết thanh toán toàn bộ chi phí chữa trị cho người bị thương, đồng thời cắt cử người chăm sóc người gặp nạn.
Theo bà Trâm, tài công lái tàu Hàng Châu Tourist Express Boat có đầy đủ bằng cấp và chứng chỉ, kinh nghiệm lái tàu hơn 10 năm.
Trong khi đó, ông Đặng Văn Quang, chủ phà ngang sông cho biết.
Phải hoạt động đúng quy định, có đầy đủ giấy phép, biển báo, bến bãi theo quy định.
Do công an đang điều tra vụ việc, thế nên ông không thể đưa ra quan điểm lỗi thuộc bên nào.
Theo Sở Giao thông Vận tải An Giang, hiện chưa có.
Quy định bắt buộc phương tiện đường thủy phải gắn thiết bị giám sát hành trình để ghi nhận tốc độ.
Tùy thiết kế mỗi phương tiện sẽ quy định tốc độ lưu thông.
Riêng các khu vực có điểm giao cắt với đò, phà ngang sông sẽ có biển cảnh báo.
Trước đó, vào chiều ngày 19 tháng 4, tài công Phan Thành Được, 42 tuổi.
Lái tàu Hàng Châu Tourist Express Boat chở 42 khách từ Phnom Penh, Campuchia tới Châu Đốc, An Giang.
Theo hành trình dự kiến, tàu khởi hành lúc 13 giờ, đến Châu Đốc là lúc 18 giờ.
Đoàn sẽ nghỉ ngơi một đêm ở Châu Đốc, hôm sau tham quan An Giang, đến ngày 21 tháng 4 sẽ lên thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khi đến xã Vĩnh Sương, cách biên giới 1 km, tàu va chạm với phải chở khách ngang qua.
Cú tông mạnh khiến mũi phà đâm vào mạn tàu.
Nam hướng dẫn viên 36 tuổi, quê thị xã Tân Châu, bị mảnh sắt cắt lìa cánh tay phải, gãy hai chân và không qua khỏi.
Hai du khách người Đức và Pháp 57 và 67 tuổi bị chấn thương ở chân.
Sau vụ tai nạn, ông Lê Trung Hiếu, giám đốc Trung tâm Xúc tiến Thương mại.
Và Đầu tư tỉnh An Giang đã thăm hỏi, động viên những khách du lịch quốc tế đi trên tàu Hàng Châu Tourist Express.
Vừa xảy ra tai nạn trên sông Tiền, thị xã Tân Châu.
Theo đó, ông Lê Trung Hiếu đã ân cần thăm hỏi những khách du lịch quốc tế vừa nhập cảnh vào Việt Nam.
Đã xảy ra tai nạn giao thông đường thủy làm nhiều người bị thương và thiệt hại về tài sản.
Đồng thời, gửi lời thăm hỏi đến những hành khách đang bị thương, đã chuyển lên tuyến trên tiếp tục điều trị.
Đối với những hành khách bị thương và còn lại đang được công ty cổ phần du lịch thương mại Hàng Châu quan tâm chăm sóc.
Trong một diễn biến liên quan, ông Nguyễn Khánh Hiệp, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch An Giang cho biết.
Đầu tuần sau sẽ chỉ đạo phòng quản lý du lịch phối hợp với các địa phương, doanh nghiệp du lịch.
Lữ hành xây dựng phương án đảm bảo an toàn cho du lịch, không chỉ tàu mà tất cả các phương tiện khác.
Sau vụ việc trên, theo Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch An Giang.
Lần này phải rút kinh nghiệm sâu sắc, phải tính toán gấp, lên kế hoạch ngay nhằm đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong đó, riêng hãng tàu Hàng Châu, Sở sẽ kiểm tra hoạt động có hướng xử lý nếu có sai phạm.
Còn ông Nguyễn Thanh Lâm, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Tân Châu thừa nhận.
Hiện nay, các xà lan chở cát đậu chưa ngay hàng thẳng lối trên sông Tiền.
Lực lượng công an thị xã Tân Châu đã ra quân nhắc nhở một lần.
Sắp tới, đơn vị sẽ chỉ đạo công an, biên phòng phối hợp với các ngành bố trí sắp xếp lại.
Còn hiện nay, các xà lan đậu chưa đảm bảo an toàn giao thông.